Thành phố Đà Nẵng có nhiều lợi thế về du lịch, nhất là du lịch đường thủy nội địa.
Nhờ đó trong thời gian gần đây, lượng khách du lịch đường sông Đà Nẵng đã có sự tăng trưởng rõ rệt.
Chỉ tính riêng trong tháng 8 năm nay, lượng khách tham quan bằng du thuyền trên sông Hàn.
Đã tăng 23% so với cùng kỳ năm trước.
Dự kiến năm 2019, mức tăng trưởng về lượng khách du lịch đường sông sẽ tăng gần 20% so với năm 2018.
Hiện Đà Nẵng đang tiếp tục tập trung phát triển điểm đến, sản phẩm dịch vụ trên tuyến du lịch đường thủy nội địa.
Giai đoạn 2019-2021 sẽ có 8 tuyến du lịch được thành phố chú trọng kêu gọi đầu tư, khai thác.
Gồm các tuyến trên sông Hàn, sông Cẩm Lệ, sông Cu Đê.
Từ đó tạo tiền đề để du lịch đường thủy nội địa thành phố bứt phá.
Góp phần vào sự phát triển du lịch nói chung và du lịch đường thủy nội địa nói riêng của Đà Nẵng trong thời gian tới.